Hàng năm, ngành chăn nuôi thải ra khoảng 100 triệu tấn chất thải.
Trong số đó được tận dụng hiệu quả làm phân chuồng, khí sinh học hay nuôi cá.
Chất thải còn lại được xả thải trực tiếp ra môi trường theo cách trực tiếp hoặc gián tiếp.
Điều này đã gây ảnh hưởng lớn đến môi trường cũng như sức khỏe của người dân khu vực nông thôn.
Những huyện vùng thấp thì cái chăn nuôi trang trại, gia trại phát triển tương đối là khá là nhanh trong những năm gần đây. Thì vấn đề ô nhiễm môi trường thì cũng đang là vấn đề rất là bức thiết, là sự chất thải chăn nuôi chưa được xử lý triệt để xả thải ra môi trường gây ô nhiễm môi trường, nguồn đất, nguồn nước nó rất là lớn. Một số các hộ chăn nuôi hiện nay thì là cũng đã gây ra cái ảnh hưởng rất lớn đến cái môi trường và thậm chí là đến cái sức khỏe và an ninh trật tự.
Thì cái này cũng đã là mối quan tâm của Trung ương, kể cả của tỉnh, của người dân và báo chí.
Môi trường nước ta hiện nay về đặc biệt là về chăn nuôi là đáng lo ngại.
Hàng năm là có thể nói là nó thải ra một cái lượng hàng gần trăm triệu tấn chất thải.
Mà trong đó đặc biệt là lợn ra cái môi trường sông ngòi vân vân.
Rồi cuối cùng là ảnh hưởng đến toàn bộ cái không chỉ là lĩnh vực nông nghiệp mà trong cuộc sống của toàn dân.
Điều đó đã đặt ra bài toán là cần phải sử dụng hiệu quả được nguồn chất thải này.
Bởi nếu sử dụng hiệu quả nguồn chất thải này, nó không những giúp tăng sinh kế cho bà con nông dân.
Mà đồng thời cải thiện môi trường chăn nuôi, nâng cao chất lượng tiêu chí môi trường trong xây dựng nông thôn mới.
Những năm qua, ngành chăn nuôi nước ta phát triển khá mạnh về cả số lượng lẫn quy mô.
Tuy nhiên, việc chăn nuôi tại nông hộ, nhất là các vùng dân cư đông đúc đã gây ra ô nhiễm môi trường ngày càng trầm trọng.
Ô nhiễm môi trường do chăn nuôi gây nên chủ yếu từ nguồn chất thải của các trang trại quy mô lớn.
Cùng với các hộ gia đình chăn nuôi quy mô sản xuất nhỏ, phân tán, đan sen với khu sinh hoạt.
Nên đây là loại hình ô nhiễm khó quy hoạch.
Người dân quan tâm. Trong đó thì những cái vấn đề về xử lý chất thải, rác chất thải chăn nuôi và những cái vấn đề về phát sinh về trong cái quá trình chăn nuôi nó đang là một vấn đề nhức nhối ở nông thôn. Đối với cả ở rất nhiều vùng ấy, thì việc về vấn đề chăn nuôi dẫn đến là nó ảnh hưởng về mùi rồi về những cái vấn đề nó liên quan dẫn đến là mất cái tình làng nghĩa xóm. Do đó, mục tiêu xây dựng nền sản xuất nông nghiệp nói chung, chăn nuôi nói riêng.
với lượng chất thải carbon thấp đã và đang được ngành nông nghiệp quan tâm và đẩy mạnh thực hiện.
Đây là trang trại của gia đình ông Vũ Đình Tuấn, trú tại thôn 4, xã Vụ Quang, huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ.
Trước đây gia đình ông chăn nuôi theo cách truyền thống, do đó lượng chất thải chăn nuôi thải ra môi trường.
Lên đến hơn 2 khối một chuồng một ngày.
Từ khi thực hiện mô hình theo công nghệ chuồng sàn và xử lý chất thải.
Theo phương pháp ủ, lượng chất thải được tận dụng bón cho cây trồng.
Gia đình ông đã tiết kiệm được phần lớn lượng nước phục vụ cho sinh hoạt của trang trại.
Cũng như chi phí cho nhân công.
Các anh ở dưới nông nghiệp, các anh lên giới thiệu về mô hình.
Và gia đình cũng bắt đầu xây dựng và đưa vào chăn nuôi được 3 tháng.
Về mức độ chăn nuôi thì thấy tăng trọng tốt hơn ở những chuồng khác.
Và cái tiêu tốn về nước thì nó chỉ bằng 1/10 ở những cái chuồng dưới của nhà đang chăn.
Được biết, để thực hiện mô hình chăn nuôi lợn theo công nghệ chuồng sàn.
Kết hợp xử lý chất thải bằng phương pháp ủ.
Gia đình ông Tuấn đã được Ủy ban nhân dân xã Vụ Quang khuyến khích hỗ trợ 105 triệu.
Để xây dựng hai gian chuồng trại mới này và cho kết quả vượt trội so với mô hình chăn nuôi truyền thống.
Đặc biệt là môi trường xung quanh được cải thiện.
Không còn ảnh hưởng đến các hộ dân xung quanh như trước đây nữa.
Tình làng nghĩa xóm được cải thiện.
đặc biệt là môi trường xung quanh được cải thiện

đặc biệt là môi trường xóm được cải thiện chỉ sau vài tháng sử dụng gần một trăm linh mét vuông chuồng theo công nghệ mới